Nghề rèn của đồng bằng dân tộc Mông ở Sơn La từ lâu đã nổi tiếng bởi sự sắc sảo cũng như độ bền.
Đối với họ, mỗi sản phẩm được làm ra đều được chăm chút tỉ mỉ và có những bí quyết riêng.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lò rèn của gia đình ông Tráng A Chơ, bản Hua Tạt, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, hầu như ngày nào cũng đỏ lửa.
Đây là một trong ít những gia đình còn giữ được nghề rèn truyền thống độc đáo này.
Những năm trước, gia đình ông cũng chỉ đốt lò khoảng 2-3 lần vào mùa đông để rèn nông cụ cho gia đình và làm bán cho mọi người.
Ngày nay khi sản phẩm rèn của gia đình ông được nhiều người biết đến, khách hàng đã đến tìm mua ngày càng nhiều. Mà trước kia thì làm chỉ làm dùng chung gia đình, một năm chỉ có làm một hai ba lần thôi, không làm chuyên môn. Rồi mấy năm nay thì anh em ở ngoài thì bây giờ làm cái này cho nhà này kia, về nhờ làm cho cái ta mang đi dùng thì dùng.
Kiểu như là còn cáo ấy thì người này truyền nhau kia biết thì nó là đến nhờ làm thì bây giờ nó là nhiều. Làm tôi khoảng 5 con hay là chục con. Rồi là hình thức như thế nào thì nó lấy cái bìa nó cái nó móc nó máu rồi về mình làm theo ấy cho người ta. Ông Chơ chia sẻ, bí quyết đặc biệt để làm ra những sản phẩm có độ sắc và độ bền không có gì khác ngoài kinh nghiệm và chọn được loại thép phù hợp cho từng sản phẩm.
Từ khi còn bé, ông đã theo cha học nghề rèn, đến nay đã làm nghề được hơn 30 năm nên hiểu rõ phải làm như thế nào để rèn ra một con dao vừa sắc bén lại bền lâu.
Cái kinh nghiệm mà từ tô này thì cái này cũng phải có kinh nghiệm tô mới được, không là ai cũng tô được. Làm cái khi người khác làm còn đẹp hơn nhưng mà cái tô của nó là không đủ.
Nó đổ nóng nó chưa đủ thì nó là non, thì là không trồng lâu được. Mà có khi nó lại quá rồi thì mang đi chặt thì nó lại bỉa gáy, bỉa mà bay.
Ông cũng cho biết thêm, cái gì cũng là bí quyết của nó.
Ví dụ như nhíp ô tô thì phải tôi bằng nhựa cây chuối thì nó mới đủ độ rắn và độ lạnh.
Cho vào nước thì nó lại bị hỏng.
Có loại sắt mềm quá phải tôi bằng nước thì độ cứng của nó mới đủ.
Lúc này lại không dùng cây chuối được.
Than đốt của người Mông cũng rất đặc biệt.
Họ không dùng than tổ ong mà dùng than củi được đốt từ thân cây nhọ.
Hoặc cành cây chai to sẽ cho kết quả tốt nhất.
Với những sản phẩm được làm ra, đồng bào người Mông không chỉ đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Mà còn góp phần vào việc giữ gìn nghề truyền thống.
Giờ đây đồng bào dân tộc Mông đã dễ dàng xuống chợ sắm cho mình cái cuốc, cái xẻng.
Với những kiểu dáng kích thước đa dạng phong phú.
Nhưng nghề rèn truyền thống chính là một nét văn hóa độc đáo.
Là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của họ.
Số hộ đốt lò rèn sắt có thể ít đi.
Nhưng tinh túy nghề truyền thống vẫn còn đó.
Và sẽ được các thế hệ sau giữ gìn và phát huy.